Kính chào quý vị và các bạn, thưa quý vị và các bạn.
Ra đời trong những ngày đầu của cách mạng tháng 8 năm 1945.
Dưới sự lãnh đạo của Đảng và Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Được nhân dân hết lòng đùm bọc, giúp đỡ.
Lực lượng công an nhân dân luôn thể hiện sự trung thành tuyệt đối với sự nghiệp cách mạng.
Đoàn kết, tận tụy cho công tác, dũng cảm, mưu trí, sáng tạo trong chiến đấu.
Cùng toàn Đảng, toàn dân, toàn quân ta đánh thắng mọi âm mưu.
Hoạt động chống phá của các thế lực thù địch, phản động và các loại tội phạm.
Góp phần vào sự nghiệp giải phóng dân tộc, bảo vệ vững chắc an ninh quốc gia.
Giữ gìn trật tự an toàn xã hội.
Thực tiễn 77 năm xây dựng, chiến đấu và trưởng thành của lực lượng công an nhân dân.
Đã khẳng định truyền thống tốt đẹp, bản chất cách mạng.
Sức chiến đấu kiên cường của lực lượng công an nhân dân.
Một lực lượng vũ trang trọng yếu, tin cậy của Đảng, Nhà nước và nhân dân.
Thưa quý vị, hôm nay ngày 19 tháng 8, kỷ niệm 77 năm ngày truyền thống của lực lượng công an nhân dân.
Và 17 năm phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Chương trình An ninh 24 giờ xin được dành phần lớn thời lượng để cùng với quý vị ôn lại những truyền thống đáng tự hào.
Đã và đang là động lực để toàn quân vững vàng tiến bước.
Tiếp tục hoàn thành xuất sắc những trọng trách mà Đảng, Nhà nước và nhân dân tin tưởng giao phó.
Thưa quý vị, dù là các tổ chức đơn lẻ hay khi đã thống nhất thành lực lượng công an nhân dân.
Dù khi đấu tranh giành độc lập dân tộc hay khi xây dựng và phát triển đất nước.
Dù thời chiến hay thời bình thì.
Mục tiêu, phương châm hành động của những chiến sĩ mang trên mình sắc phục công an.
Vẫn là phụng sự Tổ quốc, phục vụ nhân dân.
Tháng 8 năm nay mang nhiều nỗi niềm hơn đối với lực lượng công an nhân dân.
Bởi ngay trong những ngày đầu mùa thu Hà Nội.
Ba chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy thủ đô đã hy sinh sau khi cứu được 8 người dân trong hỏa hoạn.
Chiến sĩ là tấm gương tiêu biểu.
Sẵn sàng cống hiến vì bình yên.
Của Tổ quốc, hạnh phúc của nhân dân.
Và cũng là sự tiếp nối tinh thần vì nước quên thân.
Vì dân phục vụ của lực lượng công an nhân dân 77 năm về trước.
Trong cái thời kỳ đó thì cái xuất hiện nhiều cái tấm gương anh hùng liệt sĩ mà họ còn rất trẻ.
Ví dụ như là đồng chí Lê Bình là trưởng cái quốc gia tự vệ của công an Cần Thơ.
Nữ điệp báo công an Hà Nội Nguyễn Thị Lợi.
Rồi chị Bùi Thị Cúc của công an Hưng Yên.
Là liệt sĩ anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân Võ Thị Sáu.
Đã góp phần làm nên cái truyền thống anh hùng dấn thân.
Vì nước quên thân, vì dân phục vụ.
Vì nền an ninh trật tự của lực lượng công an chúng ta sau này.
Với tinh thần sẵn sàng dấn thân ấy.
Họ đã cùng nhân dân và các lực lượng vũ trang cách mạng thời kỳ tiền khởi nghĩa.
Làm nên chiến thắng lịch sử của cách mạng tháng 8 năm 1945.
Và bảo vệ chính quyền cách mạng mới thành lập.
Những cái lực lượng tiền thân, tổ chức tiền thân công an dân.
Thì đóng góp vào cái việc thứ nhất là diệt ác trừ gian.
Thế rồi là hỗ trợ gây thanh thế cho lực lượng quần chúng.
Để tiến lên tổng khởi nghĩa giành chính quyền ở các địa phương.
Và ngay sau khi mà hệ thống chính quyền cách mạng được thành lập.
Lực lượng công an đã tiến hành một cái cuộc đấu tranh.
Có thể nói là rất là kiên quyết.
rất là mạnh mẽ rất là mạnh mẽ rất là mạnh mẽ
Để đấu tranh chống lại các cái thế lực phản cách mạng và tội phạm khác.
Và để bảo vệ chính quyền cách mạng.
Dù là các tổ chức đơn lẻ hay khi đã thống nhất thành lực lượng công an nhân dân.
Dù khi đấu tranh giành độc lập dân tộc hay khi xây dựng và phát triển đất nước.
Dù thời chiến hay thời bình.
Thì mục tiêu, phương châm hành động của những chiến sĩ mang trên mình sắc phục công an.
Vẫn là phụng sự Tổ quốc, phục vụ nhân dân.
Cái truyền thống ấy tôi nghĩ rằng là đến nay là 77 năm.
Nhưng mà nó vẫn nối tiếp.
Mà như một cái dòng chảy trong huyết quản của mỗi cán bộ chiến sĩ công an nhân dân.
Thời kỳ chống Mỹ cứu nước.
Thời kỳ xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Đặc biệt là hiện nay.
Mà trong cái công cuộc bảo vệ nền an ninh trật tự của đất nước.
Cũng rất nhiều gay go phức tạp.
Nhiều đồng chí cán bộ chiến sĩ công an chúng ta còn rất trẻ.
Nhưng mà những hành động anh hùng ấy.
Như là một cái sự noi gương của cái truyền thống cha anh.
Nó làm nên cái bản lĩnh, cái tâm hồn, cái tình cảm.
Của những chiến sĩ công an thời kỳ đổi mới này.
Trong thời kỳ đổi mới với những khó khăn mới.
Nhiệm vụ của lực lượng công an nhân dân càng trở nên nặng nề hơn.
Nhưng tinh thần vì nước quên thân, vì dân phục vụ.
Đã trở thành động lực to lớn.
Để lực lượng công an nhân dân hoàn thành trọng trách.
Mà Đảng, Nhà nước và nhân dân giao phó.
Trong suốt hành.
Trình 77 năm.